Liên quan đến vụ thảm sát tại Thái Nguyên, đoàn lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên và huyện Định Hóa cùng các sở ban ngành liên quan đã đến thăm hỏi và động viên các gia đình các nạn nhân tử vong và bị thương trong vụ án.
Tại mỗi gia đình, các thành viên trong đoàn đã động viên chia sẻ những đau thương mất mát, đồng thời trao số tiền hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân tử vong 5 triệu đồng.
Huyện Định Hóa cũng đã hỗ trợ 2 triệu đồng cho mỗi gia đình có nạn nhân tử vong.
Tiếp đó, đoàn đã đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên để thăm hỏi nạn nhân bị thương trong vụ án là ông Lường Văn Hoàng, sinh năm 1966.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng ngày 26 tháng 12, tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, đối tượng Hoàng Văn Chín sinh năm 1976, có hộ khẩu thường trú tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, đã dùng dao chém 6 người, gồm bà Ma Thị Hường sinh năm 1976, vợ Chín, ông Lường Văn Bánh sinh năm 1974 là anh rể của Chín.
Ông Hoàng Văn Luận sinh năm 1975, bà Trần Thị Hường sinh năm 1984, ông Hoàng Văn Nam sinh năm 1994 và ông Lường Văn Hoàng sinh năm 1900.
Cả 6 người đều có hộ khẩu thường trú tại xóm Lương Bình 2.
Hậu quả khiến 5 người tử vong.
Riêng ông Lường Văn Hoàng bị thương nặng đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Nguyên nhân sơ bộ xác định do mâu thuẫn với vợ, bản thân đối tượng Chín có sử dụng ma túy bị ảo giác.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.